Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ được đối tượng giết người trốn truy nã tại thành phố Hồ Chí Minh khi đang bán dạo đồ ăn ngày Tết.
Đầu năm 2023, trong lúc tham gia tiệc nhậu, đối tượng Lê Đức trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa đã xảy ra mâu thuẫn với một người họ hàng.
Trong lúc tức giận, Lê Đức đã dùng hung khí thực hiện hành vi giết người.
Sau khi gây án, Lê Đức đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi họ tên chỗ ở nhằm tránh sự truy tìm của cơ quan chức năng.
Và trong dịp Tết vừa qua, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ được Lê Đức khi đang buôn bán dạo tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí.